Gia đình không phải là một đề tài mới trong điện ảnh, tuy nhiên luôn là một chủ đề để đi vào lòng người, tạo cảm tình với khán giả.
Gần đây, nhiều bộ phim Việt khai thác về đề tài này đã được quan tâm và yêu mến bởi mỗi nhân vật đều được khắc họa tính cách, cuộc đời và mỗi một tập phim đều mang những thông điệp nhân văn và ý nghĩa độc đáo khác nhau.
Vì thế mà sự trở lại của dòng phim về đề tài gia đình trên khung giờ vàng gần đây đã cho thấy nhu cầu thưởng thức, tiếp nhận các câu chuyện và những giá trị nhân văn từ khán giả Việt vẫn không hề suy giảm.